Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre cho biết đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Thanh, sinh năm 1981.
Ngụ tại xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng tháng 2 năm 2024, người phụ nữ sinh năm 1976.
Ngụ xã Tân Phú Tây, huyện Mỏ Cày Bắc, quen biết với Nguyễn Thị Kim Thanh.
Sau đó Thanh về nhà chị này sinh sống.
Rạng sáng ngày 30 tháng 4, Thanh và chị xảy ra mâu thuẫn cự cãi liên quan đến vấn đề tiền bạc.
Thanh dùng dao chém nhiều lần vào vùng đầu và người của chị này làm chị tử vong.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo quy định.